Giá vàng trong nước hôm nay 22 tháng 8 mở cửa phiên đầu tuần vẫn không có gì thay đổi.
Mặc dù trên thị trường thế giới giá vàng đang đi xuống.
Cụ thể lúc 8 giờ 15 sáng ngày 22 tháng 8, giá mua bán vàng miếng SJC tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giao dịch ở mức 36,37 đến 36,63 triệu đồng một lượng.
So với chốt phiên cuối tuần, giá vàng hầu như không thay đổi.
Mức chênh lệch mua bán vẫn duy trì là 250.000 đồng một lượng.
Cùng thời điểm, giá vàng tại Hà Nội vẫn giữ nguyên mức giao dịch như phiên cuối tuần là 36,56 đến 36,62 triệu đồng một lượng.
Theo niêm yết của tập đoàn Doji.
Trên thị trường thế giới, giá vàng hôm nay 22 tháng 8 vẫn tiếp tục đi xuống, báo hiệu dấu hiệu xấu cho một tuần giao dịch mới.
Giá vàng giao ngay niêm yết lúc 5 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam ở mức 1.336 đô la Mỹ trên một ounce, giảm 0,35%.
Trên thị trường châu Á, giá vàng tại sàn.
Thượng Hải là 1.350 đô la Mỹ trên một ounce.
Giá vàng giao kỳ hạn tháng 12 cũng giảm 0,8% xuống còn 1.346 đô la Mỹ trên một ao.
Tuy nhiên, nếu tính chung trong cả tuần qua, giá vàng vẫn tăng 0,6.
Dự báo về giá vàng tuần này, hầu hết các chuyên gia và nhà đầu tư đều cho rằng giá vàng khó có thể khởi sắc.
Tuy nhiên, về dài hạn, giới đầu tư lại khá lạc quan về tương lai của kim loại quý này.